Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, Công an tỉnh Điện Biên vừa liên tiếp phá thành công hai chuyên án ma túy lớn, bắt hai đối tượng và thu giữ hai bánh heroin và 24.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào sáng ngày 19 tháng 6, tại khu vực xã Nà Hì, huyện Nậm Pồ, các mũi trinh sát xác định được đối tượng Tẩn Diêu Lù đang theo lối mòn khu vực biên giới mang ma túy vào địa bàn nên đã áp sát, khống chế thành công đối tượng. Tang vật thu giữ là 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Chỉ 2 tiếng đồng hồ sau đó, vào hồi 11 giờ cùng ngày, tại xã Ảng Cang, huyện Mường Ảng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh chủ trì phối hợp với đội ma túy Công an huyện Mường Ảng, Công an xã Ảng Cang và Cục Hải quan Điện Biên phá thành công chuyên án bắt một đối tượng, thu 2 bánh heroin và khoảng 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Sùng A Giàng, trú tại xã Ảng Cang, huyện Mường Ảng. Là chính luôn. Số ma túy trên được mua tại Lào và đang trên đường mang đi tiêu thụ.